Độ phổ biến ở mức từ 25 đến 27 độ. Trong khi miền Bắc bước vào giai đoạn chuyển mùa, những cơn mưa rông xuất hiện nhiều hơn.
Thì ở Tây Nguyên và Nam Bộ lúc này vẫn đang cao điểm của đợt nóng diện rộng kéo dài suốt từ đầu năm đến giờ.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên nhiều nơi vẫn cao từ 34 cho đến 36 độ.
Riêng Ayunpa, nhiệt độ xấp xỉ 38 độ.
Còn đối với các tỉnh miền đông của Nam Bộ, trời vẫn nóng gắt với mức nhiệt phổ biến là từ 36 đến 37 độ.
Ở miền Tây, nhiệt độ tiếp tục duy trì ở mức từ 34 đến 36 độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km, kèm theo đó là nguy cơ cao về hiện tượng tố, lốc và gió giật mạnh.
Trong khi đó ở ngoài khơi hai huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa không mưa, trời nắng ráo, gió yếu, sóng thấp và biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.